Tìm các giải pháp bảo đảm cung ứng nguồn điện, sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, góp phần quan trọng trong việc bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia, góp phần phát triển kinh tế xã hội là nội dung chính của Hội nghị toàn quốc triển khai chương trình quốc gia sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn 2019-2030 được tổ chức vào sáng nay tại Khánh Hòa.
Với kịch bản tăng trưởng sẽ cần có khoảng 60.000 MW công suất nguồn điện vào năm 2020 và 130.000 MW vào năm 2030. Đây là một thách thức rất lớn đặt ra cho ngành năng lượng Việt Nam.
Tại hội nghị, Bộ Công Thương trình bày kế hoạch triển khai các hoạt động thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả cho các năm 2020, 2021 và những năm tiếp theo.
tại hội nghị các doanh nghiệp đã trao đổi chia sẻ kinh nghiệm tiết kiệm năng lượng và nâng cao hiệu suất tiết kiệm năng lượng
tại hội nghị các doanh nghiệp đã trao đổi chia sẻ kinh nghiệm tiết kiệm năng lượng